Thưa quý vị, thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trộm cắp vẫn đang có diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, hành vi của chúng ngày càng tinh vi táo tợn khi trực tiếp cắt luôn cả ổ khóa để lẻn vào nhà trộm cắp.
Những hình ảnh này đều được camera an ninh ghi lại. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Cận cảnh trộm cắt ổ khóa, chui vào tiệm thuốc tây và cửa hàng xổ số.
Lợi dụng lúc nửa đêm, tiệm thuốc không có người trông coi, đối tượng này đã cắt khóa, lẻn vào để lục lọi trộm cắp.
Hành vi táo tợn này hiện đang gây bức xúc trên khắp các trang mạng xã hội.
Theo đó, vào ngày 3 tháng 6 năm 2023, Công an phường 3, thành phố Tân An, Long An tiến hành lập hồ sơ vụ trộm cắp tài sản theo trình báo của người dân trên địa bàn.
Tên trộm cắt ổ khóa chui vào tiệm thuốc tây để trộm cắp tài sản ở thành phố Tân An, Long An.
Theo chị Võ Thị Thảo Nguyên,
Tuổi, ngụ phường 3, thành phố Tân An, Long An cho biết, sáng ngày 3 tháng 6, khi đến mở tiệm thuốc Tây tại địa chỉ 264 phường 3, thành phố Tân An.
Thì phát hiện cửa tiệm bị mở, đồ đạc trong tiệm bị lục tung, kiểm tra thì phát hiện một số tài sản ở tiệm bị mất.
Trích xuất camera, chị Nguyên phát hiện vào khoảng 1 giờ 50 phút cùng ngày, một đối tượng nam đã cắt ổ khóa, lẻn vào, lục tung đồ đạc để kiếm tiền.
Theo nạn nhân, tài sản bị mất không lớn vì chị Nguyên không để nhiều tiền mặt ở tiệm.
Ngoài tiệm thuốc của chị Nguyên, tên trộm còn đột nhập sang tiệm vé số kế bên để trộm nhưng không lấy được gì, đã bỏ đi.
Chị Nguyên nói, qua hình ảnh camera ghi lại, trước đó một ngày, tên trộm đã dùng kiềm cộng lực cắt đứt dây xích, lấy trộm một cây kiềng của ba tôi hơn 10 năm tuổi ở nhà đối diện tiệm thuốc Tây.
Hiện công an phường 3 đã tiến hành trích xuất camera, tiến hành lấy lời khai nạn nhân và tiếp tục điều tra vụ việc.
Bên dưới đoạn clip, nhiều người đã để lại bình luận của mình như sau: trộm cắp giờ lộng hành gây quá, cần có biện pháp mạnh để xử lý loại tội phạm này, tình trạng này khiến người dân hết sức lo lắng.
Chắc phải đi kiểm tra lại khóa nhà thôi, quá nguy hiểm.
Kẻ trộm bẻ khóa cửa trong 5 giây rồi vào nhà khua khoáng tài sản.
Giữa ban ngày ban mặt, đối tượng này vẫn hết sức liều lĩnh, bẻ khóa để trộm cắp.
Camera an ninh của một gia đình đã ghi lại được hình ảnh một tên trộm.
Chủ nhà đi vắng đã phá khóa cửa lèn vào ăn trộm chỉ trong tích tắc.
Ngày 12 tháng 10 năm 2016, trên mạng xã hội chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh tên trộm dùng thanh sắt bẻ khóa cửa trong vòng 5 giây, sau đó lẻn vào nhà khua khoáng tài sản khiến nhiều người lo lắng.
Quan sát đoạn clip có thể thấy một người đàn ông trung niên đeo kính, đội mũ bảo hiểm, đứng trước cửa nhà, không ngừng ngó nghiêng quan sát xung quanh, liên tục nhìn vào trong căn nhà thông qua ô cửa sổ.
Đồng thời, người này còn tranh thủ để ý cấu tạo.
Cửa cũng như là ổ khóa bên ngoài.
Sau một hồi ngó nghiêng không thấy có ai qua lại và xác định là gia chủ đi vắng, người đàn ông này liền sử dụng thanh sắt dày giấu sẵn trong áo để phá khóa.
Chỉ trong vòng 5 giây, cửa đã mở, người này nhanh chóng lẻn vào nhà, khua khoáng tài sản.
Sau khi chia sẻ, đoạn clip trên đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Nhiều người tỏ ra lo lắng bởi sự manh động liều lĩnh của đối tượng trên.
Bên dưới đoạn clip, một số cư dân mạng đã để lại bình luận của mình như sau.
Chốt cửa cẩn thận mà vẫn chẳng yên tâm, bất chấp ban ngày cũng phá khóa lẻn vào, mọi người nên khóa cửa bằng hai ổ khóa và chốt vào phía bên trong cho an toàn.
Đồng thời một số người cho rằng kẻ trộm này đã từng xuất hiện ở một số khu vực khác nhau.
Tên trộm này từng lẻn vào nhà tôi ăn trộm rồi, gia đình cũng đã ghi lại được hình ảnh để báo lên công an, nhưng biển số hắn ta che lại nên chụp không được rõ.
Trộm quen có khác, phá khóa chuyên nghiệp thật đấy, mọi người mỗi khi ra ngoài nên để ý cửa nẻo cẩn thận một chút.
Tên trộm này đã lẻn vào nhà mình ở Kim Giang một lần rồi và mình cũng đã báo công an. Ai thấy hắn ở đâu thì báo mình với nhé.
Mấy tên trộm hoạt động khắp các khu, mọi người nên chú ý cảnh giác hơn.
Trộm táo tợn cắt khóa, trộm cả xe ba gác ở Bình Chánh.
Camera an ninh ghi lại được cảnh tên trộm lén lút cắt khóa, trộm cả xe ba gác.
Hiện đoạn clip vẫn đang nhận được rất nhiều bình luận và chia sẻ từ cư dân mạng. Hầu hết mọi người đều phẫn nộ trước hành vi trộm cắp này.
Theo đó, vào ngày 15 tháng 3 năm 2021, Công an huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh lập hồ sơ điều tra truy xét vụ trộm xe ba gác trên địa bàn.
Thông tin ban đầu, vào chiều ngày 12 tháng 3, anh TTT, 25 tuổi, quê Đắk Nông, chạy xe ba gác máy biển số 60B1 21843.
Đến bãi đá Hoa Cương ở xã Phong Phú, huyện Bình Chánh để đưa tấm đá lên xe, chuẩn bị ngày mai trở đi.
Sau khi đưa số đá khoảng 20 m2 trị giá 15 triệu lên thùng xe.
Anh T đã khóa xe lại rồi về nơi ở.
Sáng hôm sau, anh T quay lại bãi xe để chở đá đi giao.
Thì phát hiện cửa rào bãi đá đã bị cắt khóa, chiếc xe ba gác đã không cánh mà bay.
Nạn nhân sau đó đã đến công an xã Phong Phú để trình báo vụ việc.
Qua hình ảnh camera an ninh cho thấy, vào khoảng 4 giờ sáng ngày 13 tháng 3,
Có hai thanh niên đi xe tay ga tới rồi cắt khóa bãi đá, đột nhập vào trong.
Một người đứng bên ngoài cảnh giới, người còn lại thì đến chiếc xe ba gác để phá khóa.
Rồi lái xe ra ngoài.
Hai tên trộm thực hiện hành vi rất táo bạo, mặc cho bãi đá kế đường có nhiều phương tiện thường xuyên qua lại.
Anh Tê cho biết, anh là lao động chính trong gia đình.
Chiếc xe ba gác mới mua 38 triệu là tài sản lớn của anh.
Anh T nói, rất mong mọi người chia sẻ thông tin, nếu phát hiện, hãy báo cho tôi qua số điện thoại.
Tôi xin cảm ơn và hậu tạ.
Cư dân mạng rất đỗi bức xúc khi tên trộm trong đoạn clip này đã lấy đi cần câu cơm của gia đình.
Anh T. Có thể thấy đây là một hành vi mất nhân tính, cần có biện pháp chế tài xử phạt để răn đe nhóm đối tượng này.
Trích xuất camera, truy tìm kẻ cắt khóa trộm tài sản gần 1 tỷ đồng tại FPT Shop.
Chỉ trong chưa đến 6 phút, tên trộm đã cắt khóa cửa, cậy két sắt và vơ vét tài sản trong cửa hàng FPT Shop ở quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng, sau đó tẩu thoát.
Sáng ngày 10 tháng 12 năm 2022, Công an quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng vận
Tìm đạo chích đột nhập cửa hàng FPT Shop ở số 826 đường Ngô Quyền, phường An Hải Bắc, quận Sơn Trà, trộm tài sản gần 1 tỷ đồng.
Trích xuất camera an ninh của cửa hàng, khoảng 3 giờ 6 phút sáng ngày 8 tháng 12, một thanh niên đi xe máy dừng trước cửa hàng FPT Shop.
Sau đó dùng kìm phá hai lớp khóa bảo vệ chỉ trong chưa đầy 30 giây. Sau đó đột nhập vào cửa hàng, phá két, lấy 350 triệu đồng tiền mặt và vơ vét nhiều điện thoại di động, sau đó ra ngoài lên xe tẩu thoát.
Toàn bộ quá trình đột nhập và trộm cắp tài sản chỉ diễn ra trong vòng chưa đến 6 phút.
Thời điểm đột nhập, tên trộm đi xe từ phía trước tới nên camera không ghi được biển số xe.
Ít phút sau, khi tên trộm rời đi, lực lượng dân phòng phường An Hải Bắc đi tuần tra đã phát hiện sự việc.
Qua kiểm tra, cửa hàng Trường cho biết két sắt bị mất 350 triệu đồng tiền mặt, cùng với đó mất hơn 40 điện thoại và iPad các loại, tổng giá trị hơn 600 triệu đồng, tổng thiệt hại là khoảng gần 1 tỷ đồng.
Bên dưới đoạn clip, nhiều
Người tỏ ra phẫn nộ. Gần 1 tỷ đồng cơ á, trộm ngày nay quá táo tợn rồi. Giờ không biết phải dùng loại khóa gì thì chúng mới có thể không bẻ được nữa, nguy hiểm quá.
Thiệt hại quá nhiều, tên này quá là chuyên nghiệp rồi.
Nhóm trộm dễ dàng cắt khóa chữ U chỉ trong vài giây khiến người dân lo lắng.
Một nam sinh để chiếc xe máy trước cửa, khóa bánh xe bằng chiếc khóa chữ U rồi đi vào trong nhà.
Lợi dụng sơ hở, hai thanh niên trộm cắp đã cắt chiếc khóa chữ U chỉ trong vài giây rồi suýt.
Thì lấy luôn chiếc xe máy.
Vào ngày 8 tháng 1 năm 2018, một đoạn clip được đăng tải lên Facebook ghi lại sự việc hai thanh niên dễ dàng cắt chiếc khóa chữ U, suýt nữa trộm luôn cả xe máy, khiến nhiều người xôn xao.
Theo đó, đoạn clip trích xuất từ camera an ninh hiển thị thời gian là khoảng 13 giờ 30 phút ngày 8 tháng 1.
Lúc này, một chiếc xe máy màu trắng được dựng sát cửa ngôi nhà trong con ngõ nhỏ, bánh trước được khóa cẩn thận bằng khóa chữ U.
Có thể quan sát được trong đoạn clip, con ngõ thời điểm ấy rất vắng vẻ.
Ít người qua lại, ngôi nhà có chiếc xe dựng phía trước cũng đóng cửa kín mít.
Lợi dụng thời cơ, hai thanh niên trong trang phục tối màu đi bộ lại chỗ chiếc xe.
Người đội mũ đứng ngó nghiêng quan sát để cho người còn lại nhanh tay cắt chiếc khóa chữ U ở bánh trước xe máy.
Chỉ trong khoảng 20 giây, chiếc khóa đã bị cắt đứt, dễ dàng tháo ra khỏi bánh xe.
Cẩn trọng quan sát, đề phòng thêm một lúc, hai nam thanh niên tiến nhanh lại chiếc xe để cố mở khóa.
Thế nhưng hì hục một lúc lâu, cả hai vẫn không thể mở được khóa xe, trong khi trước đó đã cắt chiếc khóa chữ U vô cùng nhanh gọn.
Sau một hồi thay nhau cố mở khóa, hai thanh niên đành phải bỏ đi do lo sợ bị phát hiện.
Hai thanh niên vừa rút khỏi ít giây thì một nam sinh trong nhà mở cửa đi ra.
Nhìn chiếc xe máy nhưng không thấy chiếc khóa chữ U đâu, nam sinh ngơ ngác chạy xung quanh ngó nghiêng nhưng vẫn không thấy.
Chắc hẳn là nam sinh này không thể ngờ mình lại tốt số đến như thế, bị cắt cả khóa chữ U.
May sau, chiếc xe máy vẫn còn nguyên vẹn.
Ngay sau khi được đăng tải lên Facebook, đoạn clip đã nhanh chóng thu hút nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Ai cũng ngạc nhiên xen lẫn hoang mang bởi trước giờ luôn nghĩ khóa chữ U là thiết bị khóa rất an toàn, khó mà cắt phá.
Hầu hết mỗi người đi xe máy đều sở hữu thêm một chiếc khóa này để bảo vệ phương tiện của mình.
Tên trộm cắt khóa chữ U mau lẹ như thế kia, thấy mà lo lắng quá.
Xe mình toàn để phía ngoài rồi khóa như vậy thôi, cứ nghĩ có khóa chữ U là an toàn rồi.
Ai ngờ giờ bọn trộm cắt khóa chữ U còn nhanh hơn cả phá khóa xe máy nữa.
Tên trộm không đội mũ kia cắt tầm chục giây đã đi bay ngay cái khóa chữ U, chứng tỏ là cắt nhiều lần rồi.
Ghê thật đấy, giờ đến cả cái khóa tưởng như là yên tâm nhất vẫn bị cắt được.
Thôi, gần tháng củ mật rồi, mọi người chú ý giữ gìn tài sản vào.
Hiện đoạn clip vẫn thu hút đông đảo sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Để giảm thiểu các vụ trộm cắp, người dân cần luôn đề cao cảnh giác.
Nếu có nhiều tài sản giá trị cất giữ trong nhà, cần trang bị thêm camera hoặc lắp đặt các thiết bị chống trộm khác để bảo vệ.
Ví dụ như là còi hú, khóa vân tay hoặc là khóa từ sử dụng tia hồng ngoại để cảnh báo mỗi khi có người lạ đột nhập.
Để các thiết bị này hoạt động có hiệu quả, người sử dụng phải thường xuyên kiểm tra bảo trì.
Các cơ quan doanh nghiệp, các cơ sở kinh doanh những mặt hàng có giá trị như vàng bạc, điện thoại, máy tính luôn phải có bảo vệ trông coi.
Vậy, bạn nghĩ sao về những trường hợp này?
Đừng quên để lại ý kiến của mình ở bên dưới phần bình luận của video này nhé!
Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.